Sát cơ động thủ đô triệt phá thành công. Sới bạc hoạt động dưới hình thức sóc đĩa do đối tượng Tạ Đình Hùng, 42 tuổi, trú Hà Nội làm chủ sới.
Địa chỉ tổ chức đánh bạc trong một trang trại rộng hơn 2.000 m2 gần cầu Mai Lĩnh thuộc phường Đồng Mai, quận Hà Đông, Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã lập chuyên án theo dõi ổ nhóm này trong vòng một tháng qua.
Do tổ chức trong trang trại rộng nên gây khó khăn cho việc đấu tranh triệt phá.
Các đối tượng dựng bạt để sát phạt, đóng kín cổng trang trại và cắt cử 3 đến 4 đối tượng cảnh giới bên ngoài.
Khi lực lượng chức năng ập vào, nhiều đối tượng bỏ chạy, nhảy xuống sông, lội qua ao và chui vào vườn để thoát thân.
Tổ công tác đã bắt giữ khoảng 37 đối tượng, thu giữ tại hiện trường nhiều tiền mặt và tăng vật dùng để đánh bạc.